Sau những gian lận thi tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 xảy ra ở một số địa phương.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã có nhiều giải pháp chống tiêu cực, bảo đảm tính khách quan và công bằng trong thi cử.
Điều này cũng được đại đa số dư luận rất quan tâm, đồng tình và bày tỏ những mong muốn về siết chặt hơn nữa.
Trong công tác coi thi chấm thi, phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Hai ngày đồng hành cùng con có mặt tại các điểm thi là biết tâm trạng lo âu của các bậc phụ huynh về câu chuyện thi cử.
Theo ghi nhận của phóng viên tại điểm trường Phan Châu Trinh, một trong số 24 điểm thi thuộc 7 quận huyện trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Phần lớn các bậc phụ huynh rất quan tâm đến vấn đề siết chặt an toàn trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.

phần lớn các bậc phụ huynh rất quan tâm đến vấn đề siết chặt an toàn trong kỳ thi trung học phổ thông quốc gia năm nay
hai ngày đồng hành cùng con có mặt tại các điểm thi là biết tâm trạng lo âu của các bậc phụ huynh về câu chuyện thi cử